Các chuyên gia cảnh báo hiện nay với tình hình kinh tế có những diễn biến khó khăn.
Nhiều đối tượng không có công ăn việc làm, lười lao động lại muốn có tiền để thỏa mãn các nhu cầu của mình.
Do đó, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản có dấu hiệu gia tăng.
Vì vậy, người dân cần phải có biện pháp để cao ý thức cảnh giác để bảo vệ tài sản của mình.
Tránh sơ hở, tạo điều kiện cho các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.